Hôm nay, giới chức tỉnh Pskov của Nga cho biết một sân bay trên địa bàn đã hứng chịu cuộc tấn công bằng máy bay không người lái UAV.
Theo thống đốc tỉnh Pskov, quân đội của Nga đã đẩy lùi cuộc tấn công và hiện không có thương vong được ghi nhận trong vụ việc này.
Toàn bộ chuyến bay đến và cất cánh từ sân bay Scarf đã bị hủy trong ngày hôm nay 30 tháng 8.
Trong khi đó, cơ quan không lưu cho biết không phận phía trên thành phố Pskov của Nga gần với biên giới Estonia đã bị đóng cửa.
Hiện Bộ Quốc phòng Nga chưa đưa ra bình luận, song thông tin ban đầu cho biết 4 chiếc máy bay vận tải hạng nặng đã bị hư hại.
Ngay sau vụ tấn công trên, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày hôm nay cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhanh chóng nhận được mọi thông tin liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt.
Gọi tắt là SVO, cũng như cuộc tấn công quy mô lớn bằng máy bay không người lái UAV nhằm vào sân bay ở tỉnh Pskov và các địa phương khác.
Ông Peskov nêu rõ các chuyên gia quân sự Nga đang điều tra.
Đường bay của UAV tấn công sân bay ở Scav, hiện thực hiện các biện pháp tiếp theo và miêu tả loạt tấn công bằng UAV này là sự tiếp nối hoạt động khủng bố của chính quyền Kiev.